Sáng nay ngày 2 tháng 4 tại Hà Nội, Học viện Báo chí và Tuyên truyền tổ chức lễ kỷ niệm 55 năm ngày thành lập.
1962-2017. Mỗi năm, Học viện Báo chí và Tuyên truyền đào tạo hơn 2.000 sinh viên đại học chính quy tập trung.
Gần 2.000 sinh viên vừa học vừa làm, hơn 500 học viên cao học và hơn 50 tiến sĩ.
Trên 50% cán bộ giảng dạy ở học viện có trình độ giáo sư, phó giáo sư, tiến sĩ là giảng viên, chuyên viên cao cấp.
Hàng trăm cán bộ có trình độ chuyên môn giỏi và ngoại ngữ tốt.
Có khả năng tham gia nghiên cứu, giảng dạy các chương trình quốc tế với hơn 20 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Phát biểu tại buổi lễ, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đề nghị học viện cần tiếp tục đổi mới căn bản nội dung chương trình.
Phương pháp dạy và học, xây dựng đội ngũ cán bộ, giảng viên có đủ phẩm chất, năng lực, đẩy mạnh nghiên cứu khoa học.
Sáng ngày 2 tháng 4, Bộ Khoa học và Công nghệ đã tổ chức lễ trao giải thưởng chất lượng quốc gia cho 77 doanh nghiệp.
Và trao giải thưởng chất lượng quốc tế châu Á Thái Bình Dương năm 2016.
Giải vàng chất lượng quốc gia năm 2016 được trao cho 15 doanh nghiệp, gồm 8 doanh nghiệp sản xuất lớn.
6 doanh nghiệp sản xuất nhỏ và vừa, một doanh nghiệp dịch vụ nhỏ và vừa. Có 62 doanh nghiệp nhận giải bạc chất lượng quốc gia.
Giải thưởng chất lượng quốc gia là một hình thức tôn vinh, khen thưởng hàng năm ở cấp quốc gia của Thủ tướng Chính phủ.
Cho các tổ chức, doanh nghiệp đạt thành tích xuất sắc về chất lượng trong sản xuất, kinh doanh và dịch vụ.
Cũng trong lễ trao giải, có ba doanh nghiệp Việt Nam đoạt giải thưởng châu Á Thái Bình Dương năm 2016.
Là Tổng công ty xây dựng công trình giao thông 4, Công ty cổ phần thiết bị điện TPD tỉnh Đồng Nai.
Và công ty cổ phần dược Lâm Đồng Ladophar.
Ngày 2 tháng 4, công ty trách nhiệm hữu hạn công nghiệp KCP Việt Nam 100% vốn Ấn Độ.
Tại huyện miền núi Sơn Hòa, tỉnh Phú Yên đã khởi động giai đoạn 1 của dự án nhà máy điện sinh khối KCP Phú Yên.
Và chính thức hòa vào lưới điện 110 kV quốc gia.
Từ khi nhà máy đường tại huyện Sơn Hòa của công ty trách nhiệm hữu hạn công nghiệp KCP Việt Nam.
Được nâng cấp công suất ép từ 5 tấn lên 8 tấn mía cây một ngày thì lượng bã mía tồn dư lớn.
Sau khi được xử lý tốt, bã mía tạo ra nguồn nhiệt rất lớn phục vụ cho sản xuất điện năng.
Từ đó, công ty trách nhiệm hữu hạn công nghiệp KCP Việt Nam đã triển khai xây dựng nhà máy điện sinh khối.
Với tổng công suất 60 MW, kinh phí đầu tư gần 1.300 tỷ đồng.
Và giai đoạn 1, nhà máy có công suất 30 MW với sản lượng điện hàng năm đạt hơn 70 triệu kwh.
Hiện công ty trách nhiệm hữu hạn công nghiệp KCP Việt Nam đang tiếp tục triển khai giai đoạn 2 của dự án.
Khi đó công suất nhà máy đường sẽ được nâng lên 10 tấn mía cây một ngày.
Tương ứng với công suất nhà máy điện sinh khối sẽ đạt 60 MW như thiết kế.
Nhân kỷ niệm 45 năm ngày giải phóng huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị.
Sáng nay ngày 2 tháng 4, tại xã Gio Mai, huyện Gio Linh.
Tập đoàn Viễn thông Quân đội Việt Theo phối hợp với Ủy ban Nhân dân huyện Gio Linh.
Khánh thành công trình trường trung học cơ sở Do Mai.
Công trình khu nhà chức năng trường trung học cơ sở Gio Mai, huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị.
Được khởi công vào tháng 8 năm 2016 với tổng kinh phí đầu tư là hơn 6 tỷ đồng.
Khu nhà được xây dựng hai tầng với 8 phòng, gồm phòng tin học, âm nhạc, mỹ thuật.
Phòng thực hành hóa và sinh, phòng đa năng.
Bên cạnh đó, Tập đoàn Viễn thông Quân đội Viettel tài trợ thêm 40 bộ máy tính.
Và toàn bộ trang thiết bị bên trong các phòng của trường học.
Việc đưa vào sử dụng khu nhà chức năng của trường trung học cơ sở Gio Mai.
Sẽ đáp ứng được nhu cầu cấp thiết trong việc dạy và học của thầy và trò.
Ở vùng cát bãi ngang của tỉnh Quảng Trị đang gặp nhiều khó khăn.
Ngày hai tháng 4, hàng trăm người dân ở huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh và thành phố Vinh.
Tỉnh Nghệ An đã mang xe ô tô ra rừng đi chậm và đỗ hai đầu cầu Bến Thủy 1 và Bến Thủy 2.
Để phản đối việc thu phí qua trạm bot Bến Thủy 1.
Đây là lần thứ hai trong vòng 2 tuần qua, người dân đưa ô tô phản đối trạm thu phí.
Cầu Bến Thủy 1 và cầu Bến Thủy 2 do Tổng công ty Xây dựng Công trình Giao thông 4 quản lý.
Khai thác để hoàn vốn cho các dự án bot.
Theo người dân, không những thu phí cao, việc thu phí bot ở trạm thu phí Bến Thủy 1 là không đúng.
Bởi người dân không đi vào một mét đường bot nào của Tổng công ty Xây dựng Công trình Giao thông 4.
Nhưng vẫn phải đóng loại phí này.
Dù đã nhiều lần kiến nghị lên các cơ quan chức năng nhưng không được giải quyết.
Ngoài ra, người dân cũng đề nghị di rời hai trạm thu phí ra khỏi khu vực cầu Bến Thủy.
Xin được tiếp tục những thông tin đáng chú ý khác.
hôm nay mùng hai tháng bốn hàng trăm người dân và du khách đã tham dự

Dự lễ khao Lề Thế Lính Hoàng Sa tại đình làng An Hải, xã An Hải, huyện Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Là hoạt động ý nghĩa, không chỉ góp phần khẳng định quyền chủ quyền của Việt Nam đối với quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Mà còn thể hiện đạo lý uống nước nhớ nguồn, tri ân, tưởng nhớ đến những hùng binh Hoàng Sa năm xưa.
Đã tuân lệnh triều đình ra quần đảo Hoàng Sa, Trường Sa để tuân thủ, khai thác sản vật, cắm mốc khẳng định chủ quyền biển đảo.
Lễ khao lề thế lính Hoàng Sa được tổ chức với hai nội dung chính.
Lễ tế cổ truyền và lễ đua thuyền tứ linh, lân, long, quy, phụng.
Sau phần chủ lễ đọc sớ, lần lượt các dòng tộc trên địa bàn xã An Hải có người thân ra xa trường năm xưa.
Đã thực hiện nghi lễ cúng tế, rước các hình nhân thế mạng và mô hình thuyền để thả trôi ra biển.
Riêng phần lễ đua thuyền Tứ Linh có sự tham gia của gần 100 vận động viên chia làm 4 đội.
Các đội đua thuyền trong khoảng chiều dài 800 mét dọc bờ biển.
Mỗi thuyền phải hoàn thành 4 vòng đua để phân định đội về đích trước.
Theo ban tổ chức Giỗ Tổ Hùng Vương, lễ hội đền Hùng năm hai nghìn.
Để bảo đảm an ninh trật tự, an toàn cho du khách về dự lễ hội.
Lực lượng chức năng tỉnh Phú Thọ đã và đang triển khai đồng bộ nhiều giải pháp.
Trong suốt thời gian trước, trong và sau lễ hội.
Để chuẩn bị ngày khai hội ngày 1 tháng 4, tức ngày 5 tháng 3 âm lịch.
Gần 1.000 cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Phú Thọ đã được huy động.
Làm nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự tại khu vực lễ hội.
Ngoài lực lượng công an tỉnh, công an các huyện.
Của tỉnh còn có sự tham gia của một số đơn vị thuộc Bộ Công an.
Trên cơ sở đó, các phương án, kế hoạch cụ thể đã được triển khai.
Nhằm ngăn chặn có hiệu quả hoạt động trước, trong và sau lễ hội. Công an là trực tiếp phụ trách về công tác an ninh trật tự đảm bảo chung. Chính vì vậy cho nên là cái việc đảm bảo an ninh trật tự, chúng tôi xây dựng tất cả các phương án, báo cáo với ban tổ chức và báo cáo với cái Bộ Công an. Qua 2 ngày lễ hội đền Hùng ở đây thì tại trung tâm xử lý.
Ngoài ra, tỉnh Phú Thọ cũng bổ sung lắp đặt 50 camera tại các đền.
Vị trí tập trung đông người, điểm giao thông quan trọng để thuận tiện.
Cho việc quan sát, triển khai các giải pháp bảo đảm an ninh trật tự.
Trên các trục đường dẫn vào khu di tích lịch sử Đền Hùng.
Bên cạnh lực lượng làm nhiệm vụ phân luồng và hướng dẫn phương tiện.
Vào các bãi gửi xe đúng nơi quy định.
Thanh Hóa tôi ra đây nhưng mà lực lượng cảnh sát giao thông.
Lực lượng trật tự giao thông năm nay.
Là hướng dẫn cho bà con với anh em lái xe là chú đáo.
Đảm bảo để cho bà con lễ hội tốt hơn.
Đi lễ hội Đền Hùng năm nay á thì tôi thấy là cái lực lượng công an của chúng ta.
Là hướng dẫn chỉ đường và rất là rõ ràng cụ thể, bảo vệ.
Rồi phân luồng cho du khách đi rất là tốt, an toàn, trật tự.
Không có vấn đề gì xảy ra cả.
Theo thống kê của ban tổ chức, trong 2 ngày mùng 1 và mùng 2 tháng 4.
Có khoảng hơn 4.000 xe ô tô các loại và hàng nghìn lượt xe mô tô.
Đưa đón đồng bào về dự giỗ tổ Hùng Vương, lễ hội đền Hùng.
Với sự vào cuộc đồng bộ, tích cực của toàn lực lượng công an tỉnh.
Tình hình an ninh trật tự từ khi khai hội đền Hùng đến nay.
luôn luôn được bảo đảm nhằm bảo đảm tuyệt đối an toàn.
Cho du khách thập phương, đồng bào cả nước về dự giỗ tổ.
Trong phần tin quốc tế, Tổng thống Mỹ ký sắc lệnh điều tra thâm hụt thương mại.
Thảm sát bằng dao và gậy ở đền thờ Hồi giáo của Pakistan.
Tổng thống Mỹ Donald Trump ngày hôm nay vừa ký hai sắc lệnh.
Trong đó chỉ đạo các quan chức thương mại nước này tìm hiểu những nguyên nhân.
Dẫn đến tình trạng thâm hụt thương mại ở Mỹ, kiểm tra đánh giá cụ thể.
Đối với từng quốc gia và từng sản phẩm.
Sắc lệnh thứ nhất được xem như là một phần trong những nỗ lực.
Nhằm giải quyết tình trạng chính sách thương mại mà chính quyền Trump.
Cho là không công bằng của các đối tác của Mỹ, được công bố ngay trước thềm.
Cuộc gặp thượng đỉnh giữa Tổng thống Mỹ Donald Trump và Chủ tịch Trung Quốc.
Tập Cận Bình trong 2 ngày mùng 6 và mùng 7 tháng 4 tới.
Cũng như cuộc đối thoại kinh tế cấp cao giữa Mỹ và Nhật Bản.
Dự kiến diễn ra vào giữa tháng 4 tới.
Trung Quốc và Nhật Bản sẽ là hai trong số các đối tác lớn của Mỹ.
Diện bị điều tra theo sắc lệnh vừa ký.
Sắc lệnh thứ hai yêu cầu các quan chức đẩy nhanh việc thu thuế chống bán phá giá.
Và các loại thuế cao đã được áp dụng đối với những sản phẩm từ nước ngoài.
Được trợ giá hay trợ cấp một cách bất hợp pháp.
Bộ Thương mại và Văn phòng đại diện Thương mại Mỹ sẽ nghiên cứu.
Về mức thuế quan của các nước đối tác, những rào cản phi thuế quan, trợ cấp chính phủ.
Vấn đề quyền sở hữu trí tuệ cùng những hình thức giao dịch thương mại.
Đi ngược với lợi ích của nước Mỹ và sẽ báo cáo lên Tổng thống trong vòng.
90 ngày. Truyền thông Thái Lan dẫn lời ông Udom Ratamarit, đại diện của Ủy ban soạn thảo Hiến pháp Thái Lan.
Cho biết hiến pháp mới của nước này sẽ được phê chuẩn trong tháng 4 và cũng trong thời gian này.
Ủy ban Hiến pháp Thái Lan sẽ đệ trình luật về chính đảng và luật về Ủy ban bầu cử.
lên hội đồng lập pháp quốc gia quốc hội thái lan

Đại diện của Ủy ban soạn thảo Hiến pháp Thái Lan cho biết bản hiến pháp mới được thông qua trong cuộc trưng cầu.

Đã được đệ trình lên nhà vua Vajiralongkorn và theo đúng kế hoạch, bản hiến pháp này sẽ được phê chuẩn trong tháng.
Trong tuyên bố của chính quyền quân sự Thái Lan, việc soạn thảo và thông qua hiến pháp mới là nội dung chính cần phải hoàn thành.
Trước cuộc bầu cử đưa Thái Lan trở lại lộ trình dân chủ sau cuộc đảo chính năm hai nghìn mười.
Hôm 13 tháng 1 vừa qua, Quốc hội nước này đã thông qua các điều khoản sửa đổi hiến pháp theo yêu cầu từ văn phòng của nhà vua Vajiralongkorn.
Động thái này đã trì hoãn cuộc tổng tuyển cử ở Thái Lan, vốn từng dự kiến sẽ diễn ra vào cuối năm 2000.
Mới đây, phát biểu với báo giới, người phát ngôn chính phủ Thái Lan cho biết tổng tuyển cử dự kiến sẽ được tổ chức trong thời gian ít nhất 19 tháng.
Sau khi hiến pháp mới được ban hành và Thái Lan cần phải soạn thảo và thông qua ít nhất 10 đạo luật phát sinh từ hiến pháp mới.
Sáng sớm nay, một vụ giết người đẫm máu xảy ra tại một đền thờ Hồi giáo Sufi ở tỉnh Punjab của Pakistan.
Giới chức địa phương cho biết, người trông coi đền thờ này đã dùng dao và gậy sát hại 20 tín đồ và khiến 4 người khác bị thương.
Theo cảnh sát địa phương, người trông coi đền thờ là Abdul Wahid, 50 tuổi, khai nhận ra tay sát hại các nạn nhân trên do lo sợ.

Cảnh sát đã bắt giữ đối tượng này cùng với hai nghi can đồng phạm.
Hiện lực lượng chức năng tiếp tục điều tra vụ việc, song cho rằng nghi phạm có dấu hiệu bị hoang tưởng và rối loạn tâm thần, hoặc có thể vụ việc liên quan đến tranh giành quyền trông coi đền.
Theo điều tra sơ bộ, các nạn nhân có dấu hiệu bị tra tấn và đầu độc trước khi bị giết hại.
Đây là vụ bạo lực mới nhất xảy ra tại đền thờ Hồi giáo Sufi ở Pakistan.
Hồi tháng 2 vừa qua, một kẻ đánh bom liều chết đã tấn công một đền thờ Sufi ở miền nam Pakistan, khiến 88 người thiệt mạng.
Một con tàu chở quặng dài 312 mét của Hàn Quốc.
Có tên là Stella Daisy đã bất ngờ mất tích không dấu vết trên biển Đại Tây Dương.
Có thông tin cho rằng trước đó một tin nhắn thông báo tàu chìm đã được gửi đi từ một thủy thủ trên tàu.
Theo một quan chức của Bộ Ngoại giao Hàn Quốc tại Seoul, cách đó một ngày, con tàu đã mất tín hiệu ngay sau khi một thủy thủ trên tàu gửi tin nhắn cho chủ tàu Hàn Quốc thông báo rằng con tàu đang bị chìm.
Hiện chính quyền Hàn Quốc và lực lượng hải quân Uruguay đang điều tra vụ việc và bắt đầu hoạt động tìm kiếm, cứu hộ trên diện rộng xung quanh vị trí cuối cùng mà con tàu được định vị. Được biết, con tàu phát báo động.
Khích một thế hệ mới các nhà khoa học và kỹ sư trong tương lai. Chưa bao giờ trào lưu đi xe đạp nở rộ ở Bắc Kinh như lúc này. Trung Quốc đang tạo điều kiện để người dân trở lại với phong trào đi xe đạp vì môi trường và chống kẹt xe.
Tại một số trường học như Đại học Nhân dân Bắc Kinh, Trung Quốc, xe đạp khắp sân trường. Phần lớn mỗi sinh viên hay thầy cô giáo đều có một chiếc xe đạp.
Nếu mua khoảng 1 đến 2 triệu một chiếc, còn không thì sử dụng xe đạp của các công ty cho thuê. Rất dễ để có thể tìm thấy một chiếc xe cho thuê trên các vỉa hè.
Và điều quan trọng nhất để mọi người yêu thích xe đạp là chi phí rất thấp. Có hàng chục công ty cho thuê xe đạp với hàng trăm ngàn chiếc từ chính sách khuyến khích kinh doanh loại hình này của chính quyền thành phố Bắc Kinh.
Thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.